Tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật công trình cầu Kỳ Cùng.
Dự án được khởi công từ tháng 10 năm 2016 và sau hơn một năm thi công.
Thì cây cầu đã hoàn thành đúng tiến độ và thời gian.
Cầu Kỳ Cùng do Ban Quản lý Dự án xây dựng các công trình giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn làm chủ đầu tư.
Cầu được xây dựng bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực.
Chiều dài toàn cầu là 117,2 m, tổng mức đầu tư hơn 405 tỷ đồng.
Đây là cây cầu lớn nhất của tỉnh Lạng Sơn bắc qua sông Kỳ Cùng.
Và được đầu tư xây dựng hiện đại, phù hợp với tổng thể kiến trúc.
Cảnh quan khu vực, có tính thẩm mỹ cao, đáp ứng được yếu tố văn hóa lịch sử.
Tăng cường năng lực giao thông vận tải đô thị, đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.